Thưa quý vị, một vụ rơi máy bay quân sự vừa xảy ra vào lúc gần 10 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 14 tháng 6.
Tại xã Suối Tân, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa, làm hai phi công hy sinh.
Đến đầu giờ chiều nay thì các lực lượng chức năng vẫn đang phong tỏa hiện trường tiến hành các công tác điều tra.
Hiện trường chiếc máy bay gặp nạn nằm trên khu đất dãy sát bên hồ suối dầu, cách xa khu dân cư.
Tại đây nhiều mảnh vỡ của máy bay nằm rải rác nhiều vị trí khác nhau, một phần máy bay đã bị cháy.
Theo thông tin ban đầu, chiếc máy bay gặp nạn là loại máy bay huấn luyện quân sự IAK 52 thuộc trường sĩ quan không quân.
Đang trong quá trình huấn luyện bay thì gặp nạn.
Hai phi công hy sinh gồm Đại úy Lê Xuân Trường, biên đội trưởng phi đội 1 Trung đoàn 920, hy sinh trong buồng lái.
Trung sĩ Đào Văn Long, Học viện Bay, hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, các lực lượng chức năng của quân đội, công an và chính quyền địa phương.
Đã có mặt tổ chức công tác cứu hộ và phong tỏa hiện trường.